Bãi rác Cam Ly, nơi xử lý chất thải rắn tạm thời của thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, bốc cháy suốt 5 ngày qua, khiến cho một lượng lớn khói bụi bao phủ một vùng rộng lớn.
Hiện chính quyền địa phương đang huy động lực lượng triển khai các phương án để khống chế đám cháy, tránh ô nhiễm môi trường.
Ghi nhận tại hiện trường, khói lửa vẫn đang âm ỉ cháy và gần như đã bao trùm toàn bộ bãi rác, gây ra mùi khét rất khó chịu.
Dù vậy, nhiều xe tải, xe chở rác chuyên dụng vẫn phải hoạt động.
Nhiều người dân sinh sống cách khu vực bãi rác khoảng 2 đến 3 km cảm thấy không khí ngột ngạt.
Trước thực trạng đó, công ty dịch vụ đô thị Đà Lạt đã huy động lực lượng xe ủi, xe tưới của đơn vị để tham gia khống chế đám cháy.
Hiện nay nó khó của công ty là cái địa hình.
Muốn mà dập tắt thì phải xe chứa nước phải đi vào phía bên dưới.
Hiện nay là chúng tôi đang tìm các cái nguồn nước khác để có thể xử lý từ bên dưới trở lên.
Bãi rác Cam Ly tại thành phố Đà Lạt hình thành đã hơn 40 năm nay.
Với hình thức xử lý rác chủ yếu theo kiểu chôn lấp và phun hóa chất.
Bãi rác này được liệt kê vào danh sách những cơ sở gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng cần được cải tạo xử lý.
Dù đã quá ngưỡng nhưng đến nay bãi rác này buộc phải tiếp tục mở cửa để tiếp nhận lượng rác thải hàng ngày của thành phố du lịch Đà Lạt.
Chỉ đạo là chủ yếu là tập trung phun nước.
Đầu tiên là phun nước, nhờ xe chữa cháy phun nước, rồi cắt đường ranh, không ảnh hưởng đến rừng với dân.
Được biết, từ tháng 1 năm nay, khoảng 80 tấn rác mỗi ngày được đưa về xử lý tại nhà máy chất thải rắn tại xã Xuân Trường.
Khoảng 180 tấn rác còn lại vẫn được đổ tại bãi rác Cam Ly.
Liên quan đến vụ cháy, một số người dân trong khu vực mong cơ quan chức năng sớm xử lý dập tắt đám cháy để tránh ảnh hưởng đến sức khỏe con người.
Bởi khói, bụi từ đám cháy sẽ mang theo các chất độc hại gây ô nhiễm môi trường.